Dịch tả lợn châu Phi tại Tuyên Quang đang có dấu hiệu tái phát. Hiện nay tỉnh Tuyên Quang đã ghi nhận 6 xã tái phát ổ dịch sau 30 ngày.
Đến ngày 20 tháng 2, tỉnh Tuyên Quang ghi nhận 4.076 hộ chăn nuôi có lợn bị mắc bệnh tả lợn châu Phi, tiêu hủy hơn 29.000 con với tổng trọng lượng hơn 1.400 tấn.
Có 119 xã có lợn mắc bệnh đã qua 30 ngày không phát sinh ổ dịch mới và 43 xã công bố hết dịch.
Hiện nay tỉnh tiếp tục tập trung theo dõi, giám sát chặt chẽ đàn gia súc trên địa bàn nhằm phát hiện sớm, ngăn chặn, dập tắt tại chỗ, không để dịch lây lan.